Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam thuộc Bộ Giáo dục và Đào tạo, khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với các bị can có liên quan.
Kết quả điều tra xác định, ông Nguyễn Đức Thái, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên, đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Cùng bà Nguyễn Thị Thanh Thủy, nguyên trưởng ban kế hoạch marketing và ông Đinh Quốc Khánh, nguyên phó trưởng ban kế hoạch marketing.
Thông đồng với bà Tô Mỹ Ngọc, Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty Cổ phần Giấy Phùng Vĩnh Hưng, vi phạm quy định về bảo đảm công bằng.
Minh bạch trong hoạt động đấu thầu cung cấp giấy in gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng tài sản nhà nước.
Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với Nguyễn Đức Thái.
Sinh năm 1962, trú tại phường Phú Thượng, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam và Nguyễn Thị Thanh Thủy, sinh năm 1967, trú tại phường Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy.
Thành phố Hà Nội, nguyên trưởng ban kế hoạch marketing, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để tạm giam, khám xét đối với Đinh Quốc Khánh, sinh năm 1970, trú tại phường Phan Chu Trinh.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, nguyên Phó trưởng ban kế hoạch marketing, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam. Tô Mỹ Ngọc, sinh năm 1980, trú tại phường Phú Mỹ Hưng, quận 7, tp Hcm.
Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty Cổ phần Giấy Phùng Vĩnh Hưng cùng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Hiện Bộ Công an đang tập trung điều tra làm rõ tính chất, vai trò, hành vi phạm tội của các bị can và đối tượng có liên quan.
Để mở rộng vụ án, thu hồi triệt để tài sản nhà nước.
Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh vừa phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm 5005V chi nhánh Hồng Hà, quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh.
Sáng cùng ngày, cảnh sát đã phong tỏa trong và ngoài chi nhánh Trung tâm đăng kiểm 5005V chi nhánh Hồng Hà, quận Tân Bình.
Để tiến hành khám xét. Những người không có phận sự không được phép lại gần.
Đến trưa cùng ngày, việc khám xét vẫn đang diễn ra. Khu vực phía bên trong trung tâm đăng kiểm này được các chiến sĩ cảnh sát cơ động canh giữ nghiêm ngặt.
Trước đó, ngày 11 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với ông Đặng Việt Hà, Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam để điều tra về tội nhận hối lộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can đối với ông Trần Kỳ Hình, 62 tuổi, ngụ thành phố Hà Nội, nguyên Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam để điều tra về tội danh trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an mở rộng điều tra vụ án.
Thưa quý vị, đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam sang trợ giúp Thổ Nhĩ Kỳ lần này, ngoài việc hỗ trợ tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Có mang theo 2 tấn đồ viện trợ y tế, bao gồm các loại thuốc cấp cứu, cơ số thuốc thiết yếu, vật tư y tế, lều trại dùng trong dã chiến.
Các phương tiện hóa chất phòng chống dịch và thiết bị y tế sử dụng.
Trong tình huống cấp cứu thảm họa, tổng số hàng hóa lên tới 2 tấn.
Việt Nam đã trao tặng toàn bộ số thiết bị y tế này cho phía Thổ Nhĩ Kỳ thông qua cơ quan ứng phó thảm họa và tình huống khẩn cấp TNK AFAD.
Gửi lời cảm ơn sâu sắc tới sự hỗ trợ kịp thời của Bộ Công an, Chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Đại diện AFAD cho biết cơ quan này sẽ điều phối các vật tư y tế về các bệnh viện và trung tâm hỗ trợ y tế.
Nơi đang rất thiếu thuốc men cũng như các thiết bị y tế cấp cứu.
Trong đó có bệnh viện lớn nhất của Adiyaman để phục vụ công tác cấp cứu và điều trị.
Số còn lại sẽ được chuyển ra các trạm y tế lưu động.
Bắt đầu từ ngày hôm nay 13 tháng 2, đội cứu nạn cứu hộ Việt Nam được phân công chuyển đến tìm kiếm nạn nhân tại hiện trường mới.
Bởi có ưu thế về thiết bị chuyên dụng hiện đại, sự chuyên nghiệp nên ưu tiên chạy đua với thời gian.
Tìm người còn sống sót ở các khu vực thiệt hại khác.
Khu vực đội cứu nạn cứu hộ Việt Nam làm nhiệm vụ trong 2 ngày vừa qua là một trong ba khu vực.
Chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của thảm họa động đất.
Và trước khi đoàn chuẩn bị di chuyển đến nhận và thực hiện nhiệm vụ tại khu vực khác ở phía đông nam Thổ Nhĩ Kỳ.
Truyền hình Công an Nhân dân đã kết nối với Đại tá Nguyễn Minh Khương, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Trưởng đoàn cứu nạn cứu hộ Việt Nam thực hiện nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ để lắng nghe những chia sẻ cụ thể hơn.
Về tình hình sức khỏe, tinh thần và công tác chuẩn bị của đoàn để tìm kiếm các nạn nhân hiệu quả và nhanh chóng nhất.
Sau 3 ngày làm việc tại Thổ Nhĩ Kỳ, hiện nay thì tình trạng sức khỏe của cán bộ chiến sĩ đội cứu nạn hộ Bộ Công an Việt Nam.
Đảm bảo ổn định và có thể tiếp tục thực hiện nhiệm vụ tốt. Tinh thần lên cao bởi vì đã có những cái hỗ trợ giúp đỡ cho phía Thổ Nhĩ Kỳ tìm kiếm và cứu sống được một em bé.

Trong buổi chiều tối ngày hôm qua đã đưa được hai xác người bị nạn ra khỏi cái khu vực sập đổ.
Trong thời gian thực hiện nhiệm vụ tại đây thì đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam đã được đơn vị điều phối công tác cứu nạn hộ.
Trên toàn quốc gia Thổ Nhĩ Kỳ đánh giá rất cao về cái sự sử dụng thiết bị chuyên dụng của Việt Nam tham gia công tác cứu hộ cứu nạn tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Những thiết bị này đã giúp cho lực lượng cứu hộ cứu nạn tại Việt Nam, của Việt Nam.
Tìm kiếm được sự sống, phát hiện ra sự sống và đã phối hợp các lực lượng đã cứu sống được người bị nạn.
Ngoài ra, những thiết bị chuyên dụng của Việt Nam mang sang đây cơ bản đều phát huy rất tốt các tác dụng của mình.
Cán bộ chiến sĩ sử dụng thuần thục và mang tính chất khá chuyên nghiệp.
Đây chúng ta thấy là cán bộ chiến sĩ đang chuẩn bị những cái phương tiện cần thiết nhất cho việc di chuyển đến vị trí.

Và tại đó thì chúng tôi sẽ tiến hành khảo sát, đánh giá thực trạng cũng như là cái phương án để thực hiện cái nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn.
Và xin được cảm ơn những chia sẻ của Đại tá Nguyễn Minh Khương và chúng ta cùng chúc cho các thành viên của đoàn Việt Nam an toàn.
Giữ sức khỏe và sớm tìm kiếm được thêm nhiều nạn nhân còn mắc kẹt ở trong các khu vực bị ảnh hưởng bởi trận động đất.
Thưa quý vị, có thể thấy rằng là sau khi di chuyển một quãng đường dài đến Adiyaman của Thổ Nhĩ Kỳ.
Đội cứu hộ quốc tế thuộc Bộ Công an Việt Nam đã bắt tay ngay vào việc.
Từ 7 giờ 30 phút sáng ngày 11 tháng 2 theo giờ địa phương.
Và đến ngày hôm nay 13 tháng 2, mặc dù mới bước sang ngày thứ ba tham gia công tác cứu nạn cứu hộ tại thành phố này.
Nhưng sự nhiệt tình và chuyên nghiệp của các thành viên đoàn cứu nạn cứu hộ Việt Nam.
Đã được các lực lượng cứu hộ của Thổ Nhĩ Kỳ và quốc tế đánh giá cao.
Cho đến 9 giờ ngày 13 tháng 2 theo giờ Việt Nam, lực lượng cứu hộ của Việt Nam phối hợp với các đơn vị cứu hộ quốc tế.
Đã tìm kiếm và đưa ra khỏi hiện trường đống đổ nát hai thi thể.
Khối lượng bê tông lớn khiến lực lượng cứu hộ gặp khó khăn.
Tuy nhiên, đoàn cứu hộ đã có phương án phù hợp, cắt phá, chia nhỏ cấu kiện để loại bỏ, tạo lối tiếp cận người bị nạn.
Có những mảng bê tông rộng đến 30 mét vuông. Các thiết bị cơ giới như máy xúc không thể phá bỏ.
Trước đó, bằng sự chuyên nghiệp và tiến độ khẩn trương, đoàn cứu hộ Việt Nam đã phối hợp với quân đội Pakistan.
Phát hiện và cứu được một thiếu niên 14 tuổi còn sống sau 5 ngày bị vùi lấp trong đống đổ nát.
Khi đó chúng tôi đã tiến hành thống nhất cái phương án tiếp cận theo nhiều hướng khác nhau.
Và lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy Việt Nam đã tiếp cận theo hướng trực diện.
Lực lượng của cứu nạn hộ ở Pakistan tiếp cận theo hướng hông bên phía hông của tòa nhà.
Thực hiện được cái việc là giải cứu được cháu bé an toàn ra nơi an toàn.
Các phương tiện hiện đại mà đoàn cứu hộ Việt Nam đưa sang đang phát huy tác dụng rất tốt.
Trong công tác tìm kiếm nạn nhân, đặc biệt là các thiết bị thủy lực.
Khoảng 16 giờ 30 phút giờ địa phương.
Ngày 12 tháng 2 đã có một trận động đất 4,5 độ Richter tại Adiyaman.
Tối ngày 11 tháng 2, khoảng 11 giờ đêm cũng xảy ra dư chấn gây khó khăn cho công tác cứu nạn.
Kết thúc cái việc cứu nạn hộ này, hai lực lượng cứu nạn hộ của Việt Nam và của

ghi nhận cái sự nỗ lực cố gắng của nhau. Đặc

Tạo ra những cái điều kiện thuận lợi nhất để cho các lực lượng cứu nạn hộ của các nước khác tiếp cận và để đưa được người bị nạn vẫn còn sống ra nơi an toàn.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam triển khai lực lượng tham gia hoạt động tìm kiếm cứu nạn.
Đối với thảm họa thiên tai, phối hợp cùng với nhiều quốc gia khác.
Và đã giải cứu được nhiều nạn nhân ngay trong ngày đầu tiên công tác.
Chia sẻ với chúng tôi thì các thành viên của đoàn cũng cho biết.
Tại hiện trường khi gặp các thành viên của đoàn.
Những người dân địa phương luôn để tay phải lên ngực trái.
Để thể hiện sự cảm động và biết ơn đối với lực lượng cứu nạn cứu hộ của Việt Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La ngày hôm nay.
Cũng đã ra quyết định khởi tố 3 bị can.
Bao gồm Trần Tiến Dũng trú tại thành phố Hà Nội.
Giám đốc công ty cổ phần kiểm định phương tiện vận tải Sơn La.
Đinh Viết Cương và Vi Thị Hằng là đăng kiểm viên và cán bộ phòng hồ sơ.
Công ty cổ phần kiểm định phương tiện vận tải 2601D Sơn La về hành vi nhận hối lộ.

dũng và cương đã thông đồng với công ty cổ phần kiểm định phương tiện vận tải sơn la
Với một số cán bộ thuộc công ty cổ phần kiểm định phương tiện vận tải Sơn La.
Và đăng kiểm viên phòng kiểm định xe cơ giới Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Nhận tiền của các chủ phương tiện để lập hồ sơ cải tạo xe cơ giới.
Không đúng quy định của pháp luật, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Từ năm 2021 đến năm 2022, Hằng đã thông đồng với Dũng và Cương.
Mở tài khoản nhận tiền hoán cải, cải tạo xe cơ giới của các chủ phương tiện.
Nhưng không lập phiếu thu chi hạch toán trên sổ sách kế toán theo quy định.
Với số tiền gần 500 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Lừa đảo chiếm đoạt tiền hụi của các hụi viên, Trần Thị Bé Hai.
Trú tại tỉnh Bạc Liêu vừa bị bắt giữ.
Theo hồ sơ, vào năm 2019, Trần Thị Bé Hai bắt đầu làm chủ hụi.
Và kêu gọi nhiều người dân tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu tham gia.
Lợi dụng việc làm chủ hụi, Trần Thị Bé Hai đã lấy tên khống.
Tham gia chơi để hốt hụi, mạo danh hụi viên để hốt hụi và bán hụi khống cho hụi viên.
Chiếm đoạt số tiền gần 800 triệu đồng để sử dụng vào mục đích cá nhân.
Đến tháng 7 năm 2022, do mất khả năng chung tiền hụi cho hội viên.
Nên đối tượng tuyên bố vỡ hụi và bỏ đi khỏi nơi cư trú.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Trần Thị Hoàng Diễm và Võ Thị Ngân cùng chú.
Tại huyện Đắc Lây, tỉnh Con Tum đã bị Tòa Nhân dân tỉnh Con Tum.
Mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vào sáng ngày 13 tháng 2.
Theo cáo trạng, vào năm 2015, Diễm mở công ty Nguyên Hà Con Tum.
Kinh doanh nông sản và đồ gỗ mỹ nghệ và em dâu là Ngân làm chủ tịch kiêm giám đốc công ty.
Tháng 5 năm 2017, Diễm kinh doanh thêm bia.
Do không có vốn, Diễm và Ngân đã đưa ra thông tin.
Việc kinh doanh bia có lợi nhuận cao để vay tiền và chiếm đoạt của.
Bị hại số tiền gần 30 tỷ đồng để sử dụng cho mục đích cá nhân.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Thị Hoàng Diễm.
Tù trung thân và Võ Thị Ngân 17 năm tù.
Hôm nay, Ủy ban Nhân dân quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Đã có báo cáo đề xuất với Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng.
Hỗ trợ các tiểu thương bị ảnh hưởng bởi vụ cháy chợ Tam Bạc.
Theo đó thì các tiểu thương có quầy hàng.
Kinh doanh tại chợ Tam Bạc sẽ được sắp xếp kinh doanh.
Tại ba chợ ở trên địa bàn.
Theo đánh giá sơ bộ, vụ cháy gây thiệt hại ban đầu.
Khoảng hơn 50 tỷ đồng tiền hàng hóa của các tiểu thương.
Ngoài ra, khu nhà 2 tầng có kết cấu khung thép.
Trên diện tích 4.618 m hai của chợ.
Và các quầy kệ kinh doanh cũng bị cháy hư hỏng.
Ubnd quận Hồng Bàng vẫn đang tiến hành kiểm kê.
Thống kê thiệt hại của vụ cháy này.